và làm rõ trước khi được đưa vào triển khai
Câu hỏi đặt ra, dự án cao tốc Bắc Nam nếu được Quốc hội thông qua thì vấn đề triển khai và kêu gọi nguồn vốn, xử lý vốn và các tình huống xảy ra trong quá trình đang triển khai thì chính là vấn đề trọng tâm mà chính phủ cần phải hoàn thiện.
Làm rõ trước khi được đưa vào triển khai. Một câu hỏi đặt ra là nếu như dự án cao tốc Bắc Nam được Quốc hội thông qua trong kỳ họp lần này.
Thì vấn đề kêu gọi nguồn vốn, xử lý và giám sát quá trình thực hiện sẽ ra sao là vấn đề trọng tâm mà chính phủ sẽ cần phải làm rõ.
Chung quanh ý kiến này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đình Thiên, Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam.
Vâng, thưa ông, dự án cao tốc Bắc Nam là một dự án mang tầm vóc quốc gia.
và đã được đưa vào triển khai
Được đưa ra thảo luận khá cụ thể tại Quốc hội.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu đang băn khoăn trước việc kêu gọi nguồn vốn.
Khi mà vốn xã hội hóa chiếm đến 61%.
Vậy theo ông, thực tế thu hút đầu tư cho dự án cao tốc Bắc Nam là gặp khó ở chỗ nào ạ?
Thì tôi cũng đồng ý là cái khó là chính là ở chỗ vốn.
Tại sao nói vốn là bởi vì là hiện nay đây là một cái dự án mà cái lượng vốn là nhiều tỷ đô.
Cho nên nó khó, nó đã lớn là nó khó.
Cái thứ hai là ngân.
Ngân sách hiện nay cũng khó.
Cho nên khi làm thế này là cái phần mà xã hội hóa vào ấy là nó huy động nó phải cao.
Mà xã hội hóa hiện nay chúng ta thấy là qua nhiều cái sự cố như thế là.
Cái khu vực tư nhân của ta nó cũng không phải là mạnh.
Và là cái câu chuyện là cái nguồn vốn nước ngoài chúng ta chưa có một cái phương án thật sự rõ ràng.
Để mà kéo nguồn nước ngoài vào đây.
Ta phải đặt câu hỏi tại sao vốn nó khó.
Có phải là vì Việt Nam thiếu vốn không?
Tôi cho cái cách làm của chúng ta làm cho cái câu chuyện vốn nó trở nên nó khó.
Câu chuyện này nó nằm ở cái chỗ là với lợi ích của những người mà sử dụng cái công trình trong tương lai ấy.
Mà ổn ấy.
Xử lý cơ chế đó thì sẽ huy động được vốn tốt.
Cái làm của chúng ta mà thay đổi được.
Chuyển sang thị trường.
Chuyển sang công khai minh bạch.
Chuyển sang những cái hợp đồng mà những cái cam kết nó rành mạch rõ ràng.
Nó nghiêm khắc và giám sát nó chặt chẽ thì cái lúc đó là chúng ta sẽ xử lý được.
Và hiện nay cái cách tiếp cận của chính phủ đó nó cũng trên cái tinh thần như vậy.
Gọi là chính phủ kiến tạo, nhà nước kiến tạo. Rồi là phục vụ.
Phát triển thì như thế là sẽ xử lý được vấn đề này.
Cùng với đó thì là cũng có rất nhiều những cái ý kiến về vấn đề đội vốn trong quá trình xây dựng.
Như đã từng xảy ra với rất nhiều các cái dự án giao thông khác.
Mà nhất là cái dự án này lại là một cái dự án trọng điểm của quốc gia.
Vậy thì theo ông thì chính phủ cần phải làm rõ vấn đề này ra sao?
Khi mà dự án được Quốc hội phê duyệt để có những cái phương án sát với thực tế, tối ưu trong cái quá trình triển khai ạ?
Đến bây giờ có thể nói là chúng ta cũng xác định được đủ các cái nguyên nhân nó gây ra đội vốn.
Trong đó nó có cái lý do là nó kéo dài cái thời gian làm cái dự án ấy.
Chúng ta không kiểm soát được cái logic là ngân sách mềm.
Tức là chúng ta này lạm phát thì có thay đổi về giá này.
Chúng ta thấy là cái đền bù giải tỏa kéo dài ra thì giá cả nó cũng lên này.
Đặc biệt là cái khâu đền bù giải tỏa, chúng ta thấy là có một cái tình huống là.
Bình thường chưa có gì thì cái giá đền bù nó dễ thôi.
Nhưng mà khi nó định hình cái con đường cái là cái giá đền bù nó đắt lên.
Thì chúng ta làm nó kéo dài thì câu chuyện là đền bù ấy là nó sẽ trở thành một câu chuyện là.
Xung đột giữa cái lợi ích của cái người dân và chính phủ.
Thì tất cả những câu này chúng ta đã dữ liệu được rồi.
Thì tôi nghĩ là hoàn toàn là có thể là xử lý được.
Và chúng ta phải có một cái cách tiếp cận về dự án ấy.
Theo đúng cái nguyên tắc của cái ngân sách cứng.
Chứ không thể ngân sách mềm được.
Tức là đã cam kết như thế nào, đã tính đến các phương án như thỏa thuận như thế nào rồi là nó phải.
Chặt chẽ, nó phải rõ ràng.
Và những cái cam kết về mặt thời gian là nó phải đầy đủ.
Nếu không nó phải chịu phạt.
Cái đội vốn là chính là do cái kỷ luật làm dự án.
Do cái kỷ luật ngân sách của chúng ta.
Do cái cách tiến hành của chúng ta nó thiếu chặt chẽ, nó thiếu chế tài nó rõ ràng.
Cho nên nó không trừng phạt được người ta.
Cho nên là nó sinh ra những cái chuyện lạm dụng cơ chế như thế.
Thì đến bây giờ ấy, tôi nghĩ rằng là các cái bên đều có thể thấy rõ được cái chuyện này.
Và chúng ta phải đặt vấn đề là Quốc hội phải đặt vấn đề là thiết kế dự án là trên những cái tiêu chuẩn nó thật sự là nghiêm túc, nghiêm khắc và chặt chẽ.
Theo ý kiến của ông thì với cái dự án giao thông lớn như là cái dự án cao tốc Bắc Nam.
Thì để có thể thu hút được cái nguồn vốn nước ngoài thì chúng ta cần phải làm gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là vẫn trên cái nguyên tắc là những cái cam kết về lợi ích đầu tiên nó phải rõ ràng.
Thế thì những cái phương án lợi ích tính ra thì nó dễ thôi.
Tức là người ta sẽ tính là cái đường cao tốc ấy.
Là bao nhiêu xe chạy, cái xe nó như thế nào, bao nhiêu năm thì thu hồi được vốn với một cái mức phí là bao nhiêu.
Thế thì cái liên quan đến cái thứ hai, cái lợi ích thứ hai, cái phần mà thu hồi vốn có thể là dự báo được, tính được.
Mà thậm chí là nó tính chất lợi bởi vì là cái khả năng triển vọng là tăng tăng tốc của nền kinh tế của Việt Nam có tính chất bùng nổ ấy.
Thì có thể là nó còn làm lợi cho những nhà đầu tư trong tương lai nhiều nữa.
Nhưng mà cái góc độ, cái khía cạnh gọi là cái lúc làm đường ấy nó kéo dài đến như thế nào.
Để cho chúng ta thấy.
Rằng là cái chỗ này là cái chỗ là thỏa thuận nó khó.
Bởi vì khi mà bỏ vốn ra cái câu chuyện ví dụ như đối với nhà đầu tư nước ngoài là có cái rủi ro tỷ giá.
Rủi ro lãi suất, rủi ro tỷ giá là ông phải tính.
Thế ông ấy rủi ro cái đền bù, ông không làm đền bù, làm nó kéo dài ra.
Cho nên ấy là những cái câu chuyện này nó vẫn lại trở lại cái mà chúng ta nói lúc nãy là những cái điều kiện cam kết.
Nó phải cực kỳ chặt chẽ, nó phải cực kỳ nghiêm khắc và chế tài nó phải đủ nghiêm ngặt để ông làm.
Đối với phía Việt Nam ấy, để bảo đảm cái này ấy, thì cái câu chuyện là trách nhiệm cá nhân về phía nhà nước.
Của những người đại diện cho nhà nước tham gia vào cái ký kết cái hợp đồng với các nhà đầu tư nước ngoài là phải rất rõ ràng.
Cái phía nước ngoài nó có thêm những yếu tố là cái rủi ro về tỷ giá.
Cái rủi ro về những cái cơ chế thay đổi chính sách mà họ không lường được.
Thì mình cũng phải đặt ra với họ ngay từ đầu để mà có những thỏa thuận cho nó chặt chẽ.
Còn một vấn đề nữa mà Ủy ban Kinh tế Quốc hội đề nghị chính phủ làm rõ hơn.
Về một số điểm trong phương án đầu tư, như là cần làm rõ cơ sở căn cứ để phân chia các dự án thành phần.
Khi mà có những cái dự án thì dài 115 km, có những dự án chỉ dài 15 km.
Có những cái dự án lại dài 29 km.
Vậy làm sao để bảo đảm được cái tính đồng bộ về tiến độ hoặc là những cái tiêu chí như thế nào?
Trong việc nghiệm thu, xác định giá trị thực hiện dịch vụ, phương án đặt trạm thu?
Ý kiến của ông như thế nào?
Phải nói rằng là đến lúc những cái bài học kinh nghiệm.
Cho thấy là Quốc hội là đã nhìn ra được những cái vấn đề để bảo đảm được cái hiệu quả của dự án.
Thế thì cái câu chuyện này nó liên quan đến những cái cam kết thôi.
Tôi nói ví dụ khi mà ông cái đối tác mà làm mà ký hợp đồng thì chỉ có 15 cây số với cái đối tác là 50 cây số.
Thì cái câu chuyện này là năng lực thực hiện dự án.
Ông có bảo đảm được không?
Thứ hai là không chỉ năng lực của nhà đầu tư, bởi vì là họ dây dưa ra đủ thứ.
Có thể là năng lực tốt nhưng mà họ lại trải ra quá nhiều dự án.
Thế thì nó lại cũng chậm thì.
Lúc đó là những cái điều kiện, những cái điều khoản cam kết hợp đồng ấy.
Cái tính chế tài nó phải rất mạnh, những cái điều khoản nó phải rất chặt chẽ.
Để khi mà người ta bắt tay vào thực hiện ấy, 15 cây số cũng như là cái 50 cây số.
Về mặt thời gian hay là về mặt chất lượng, nó phải được bảo đảm như nhau.
Thì như thế là chúng ta sẽ giải quyết được vấn đề.
Thế còn bây giờ đã đặt được những cái vấn đề như thế này.
Thì ngay từ đầu cái khâu gọi là cái khâu ký kết hợp đồng.
Đánh giá cái năng lực và rà soát các điều kiện thực thi trên cơ sở đó.
Là tính đến những cái phương án gọi là.
Giám sát thực thi nó chặt chẽ là những cái điều ấy có thể là bảo đảm được.
Dự án cao tốc Bắc Nam là một dự án lớn.
Và với những cái kinh nghiệm cũng như là điều kiện hiện tại của nước ta.
Trong xây dựng, vận hành giao thông.
Thì ông có nhận định ra sao và đánh giá như thế nào về cái tính khả quan của dự án?
Cũng như là những cái điều kiện cần và đủ để chúng ta có thể thực hiện được dự án này.
Nếu như là được Quốc hội thông qua vào kỳ họp lần này ạ?
Tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể nói là chúng ta biết được nhiều thứ.
Biết được nhiều thứ thì có nghĩa là.
Tất cả những thế là những thứ khó khăn nó đang đặt ra.
Thế lâu nay thì những khó khăn chúng ta cũng biết.
Nhưng mà để mà xử lý nó thì quả thực là không dễ một tí nào.
Những cái năng lực thiết kế dự án.
Năng lực giải tỏa đền bù.
Năng lực công khai minh bạch.
Rồi năng lực giám sát.
Để làm sao nó tránh được những cái chuyện đi đêm đi hôm.
Tránh được những cái chuyện gọi là sân sau.
Là cả những câu chuyện là nói thì dễ.
Nhưng mà đến lúc thực thi là nó rất khó.
Cho nên là tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng phải.
Làm được một cái việc rằng là.
Chúng ta biết rằng là cái câu chuyện là nó đã cấp bách rồi.
Nó phải làm rồi.
Và phải làm một cách rất nghiêm túc rồi.
Thì là tôi nghĩ rằng là với tất cả những cái kinh nghiệm như thế.
Là nó tạo cái cơ sở cho chúng ta là chúng ta thấy là.
Đủ cái điều kiện để chúng ta đưa ra những cái ràng buộc.
Đủ điều kiện chúng ta đưa ra những cái quy chế để mà thực thi nó.
Chúng ta cũng phải thấy một điều rất rõ thế này này.
Cái dự án nó càng lớn.
Cái tầm quan trọng nó càng cao.
Và cái năng lực huy động.
Cái nguồn lực quốc gia nó càng lớn.
Thì cái cách làm nó phải hết sức chặt chẽ.
Và những cái điều luật giám sát nó phải rất rõ ràng.
Và tôi thì muốn nói cái điều này.
Cái quan trọng nhất là cái tính công khai minh bạch.
Của các cái điều kiện dự án.
Nó phải được đưa ra thảo luận ngay từ đầu.
Nhiều khi chỉ vì không công khai minh bạch cho nên.
Nó tạo ra một cái sự xung đột không đáng có.
Nó làm mất lòng tin của xã hội.
Thì đấy là cái mà tôi nghĩ rằng là.
Hiện nay mà Quốc hội đã đặt ra được những cái.
Câu chuyện ấy rồi.
Buộc chính phủ phải giải trình như thế.
Bộ Giao thông Vận tải giải trình như thế rồi.
Rồi là cam kết của các cái phía ngay từ đầu ấy.
Là của những cái nhà gọi là những nhà tư vấn.
Hay là những cái trách nhiệm đầu tư ấy.
Thì nó sẽ làm được.
Vâng, cảm ơn ông vì cuộc trao đổi ngày hôm nay ạ.
Theo như dự kiến thì ngày 24 tháng 11 tới đây.
Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về chủ trương xây dựng.
Một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam.
Với những ý kiến từ Quốc hội.
Các chuyên gia kinh tế hy vọng rằng.
Dự án cao tốc Bắc Nam có thể được thực hiện hóa.
Để phục vụ cho mục tiêu phát triển.
Kinh tế chung của đất nước.
Đến đây chương trình Tâm điểm tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình tiếp theo.